Chuyển sang tin tức khác, thưa quý vị, vào chiều ngày 7 tháng 9, Cơ quan An ninh điều tra Công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam Bùi Tuấn Lâm, 38 tuổi, trú tại phường Thanh Bình, quận Hải Châu, về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cơ quan công an, Bùi Tuấn Lâm là thành viên của một số tổ chức gọi là tổ chức xã hội dân sự mà thực chất là các hội nhóm chống đảng, nhà nước và các tổ chức phản động lưu vong.
Từng tham gia khóa huấn luyện thảo luận về học thuyết xã hội nhằm đào tạo lực lượng hình thành xã hội dân sự, tham gia với các đối tượng chống đối chính trị viết bài xuyên tạc chính quyền, câu kết kích động biểu tình gây rối.
Từ năm 2013 đến nay, Lâm thường xuyên sử dụng mạng xã hội để đăng tải nhiều bài viết.
Video live stream có nội dung xuyên tạc chủ trương, đường lối chính sách của Đảng và Nhà nước.
Bên cạnh đó, Lâm còn có các bài viết xúc phạm lãnh tụ, xúc phạm uy tín danh dự của các tổ chức cá nhân thực thi pháp luật với mong muốn, mục đích thay đổi chế độ nhà nước xã hội chủ nghĩa Việt Nam, gây hoang mang và bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Mặc dù đã được các chính quyền địa phương nhiều lần nhắc nhở, giáo dục, cảnh báo, tuy nhiên Lâm vẫn giữ thái độ bất hợp tác, thách thức và ngày càng công khai chống phá quyết liệt.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng đang tiếp tục củng cố hồ sơ và làm rõ các hoạt động có liên quan đến hành vi chống phá nhà nước của Bùi Tuấn Lâm.